Tại cuộc họp về khắc phục sạt lở bờ biển, bờ sông. Theo đó, thì chính phủ đồng ý hỗ trợ 1.500 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020.
Chi cho công tác khắc phục sạt lở bờ sông bờ biển.
Tuy nhiên, chỉ tính riêng ở tỉnh Cà Mau, nhu cầu vốn để khắc phục sạt lở bờ biển Tây.
Đã lên tới con số là hơn 1.000 tỷ đồng.
Trước tình hình đó, đã có những doanh nghiệp phối hợp với các nhà khoa học phát triển những giải pháp.
Chống sạt lở mới vừa đảm bảo yêu cầu chống sạt lở, vừa giảm được giá thành.
Làm tăng hiệu quả của nguồn hỗ trợ từ chính phủ cho công tác chống sạt lở ở đồng bằng sông Cửu Long.
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với những nỗ lực.
Của doanh nghiệp trong cuộc chiến chống sạt lở tại Cà Mau và thành quả bước đầu của nó.
Anh Lê Văn Tươi đang dọn dẹp những vật dụng cuối cùng trước khi rời đi.
Bỏ lại ngôi nhà mà gia đình anh từng sinh sống.
Hàng chục năm mới bị sóng biển đánh sập.
Ngôi nhà của anh hàng chục năm về trước được dựng lên trên đất liền.
Nhưng nay chỉ còn là những cọc gỗ giữa cửa biển vàm xoáy mênh mông.
Nhà đây mỗi lần ở Vàm Xoáy này, ấp Kinh Đào Đông này nó lở ra mấy chục căn lận, lở từ từ tới đó luôn, lở hết mấy chục căn này, cũng tốn rất nhiều, giờ chưa có tiền cất nhà nữa. 5 năm trở lại đây, cửa Vàm Xoáy với hai ấp Kinh Đào Đông và Kinh Đào Tây.
Là một trong những điểm sạt lở nghiêm trọng nhất ở Cà Mau.
Biển cứ tiến và làng cứ lùi, mỗi năm gần 200 mét.
Thậm chí những bờ kè bê tông, những nền nhà kiên cố cũng đang rạn nứt, trôi từng mảng ra biển.
Nhà tôi là ở cách từ cái.
Cái mé này ra khoảng gần ngàn mét, gần ngàn mét đó thì cách đây khoảng hơn 10 năm.
Thì nó lỡ cái tốc độ lỡ vô tới trong này.
Xưa nhà tôi ở ngoài gần chiếc tàu chạy đó đó, cách đây từ mé ra khoảng ngàn mét.
Nó cứ lỡ dần dần vô.
Trước thực trạng đó, xã Đất Mũi một mặt bố trí quỹ đất để người dân di rời.
Bảo toàn tính mạng, một mặt đầu tư làm kè, gia cố bờ biển để giữ đất.
Nhưng những nỗ lực này.
Tới nay vẫn chưa mang lại hiệu quả đáng kể.
Nó bị sạt lở thì xã đó là có mà xin chủ trương ở trên đó là quy hoạch cái khu ở trong kinh năm.
Để mà dời vô thì hiện nay tụi tôi dời được 30 hộ, bên đây dời được 17 hộ, bên đó dời được 13 hộ.
Cái này thì giải pháp thì là xin ở trên là làm cái kè.

nói chung là ở trên cũng có dự án rồi mà chắc có cái nguồn kinh phí đó nó còn khó khăn
Biển và bẫy cát tạo bồi, nhưng với mức giá thành lên tới trên dưới 30 tỷ đồng một km, đó là chưa kể khi hoàn thành xong việc khôi phục bãi bồi, rừng phòng hộ, hệ thống kè này lại khó có thể di chuyển đến các vùng biển sung yếu khác.

Hàng loạt giải pháp cũ không đạt hiệu quả. Giải pháp mới là kè trụ ly tâm vừa quá tốn kém, vừa không đáp ứng tiêu chí linh hoạt.
Trước tình hình đó, nhiều doanh nghiệp ở Cà Mau đã tự tìm đến các trung tâm nghiên cứu, các nhà khoa học để tìm hướng đi mới cho cuộc chiến chống sạt lở, trong đó có công ty Hồng Lâm.
Từ mục tiêu đó, công ty Hồng Lâm đã kết hợp với các nhà khoa học của Viện Thủy công phát triển công nghệ đê trụ rỗng triệt tiêu sóng với công nghệ cốt thanh composite sợi thủy tinh nhằm chống xâm thực.
Đây là mô hình thu nhỏ của một đoạn đê trụ rỗng.
Còn đây là thí nghiệm mô phỏng cơ chế loại đê này, triệt tiêu năng lượng sóng và bẫy cát, tạo bồi phía bên trong đê.
Những chiếc lỗ tiêu sóng này sẽ khiến cho năng lực của sóng bị lọt vào lòng đê và triệt tiêu tới trên 60%.
Cùng với đó, những chiếc lỗ này cũng bẫy cát từ sóng biển, tạo bồi phía bên trong.
Và đây là thực tế do các chuyên gia Viện Thủy công ghi lại trong một cơn bão ở Cà Mau.
Những con sóng gần như bị triệt tiêu khi gặp đê trụ rỗng.
Tuy nhiên, khi đề tài đã hoàn thành, đưa vào áp dụng trong thực tiễn thì không hề dễ dàng bởi chi phí lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sản phẩm đê trụ rỗng lúc đầu chúng tôi nghiên cứu ra thì mới vẽ cái mô hình.
Ở trên lý thuyết, nhưng muốn sản xuất ra nó thì cần phải chế tạo cái khuôn mẫu, rồi cần có bãi đúc thử nghiệm, rồi cần có trang thiết bị máy móc để lắp đặt ra thực tế.
Thì để mà đưa sản phẩm này nhanh hơn vào thực tiễn ấy, thì doanh nghiệp vào cuộc cùng chúng tôi, họ đã cùng chúng tôi là gia công khuôn mẫu, chuẩn bị sẵn bãi đúc, máy móc thiết bị để lắp ra hiện trường.
Và tất cả những cái đấy để họ đều ứng vốn ra trước.
Thì phải nói là công ty Hồng Lâm đã rất quyết liệt khi mà vào cái lĩnh vực bảo vệ bờ biển này.
Và gần như đấy họ cũng thấy đấy là sứ mạng của họ phải làm.
Và sau này khi phát triển, khi mà hoàn chỉnh được cái công trình thử nghiệm rồi ấy, đến cái kè cấp bách ấy, thì trong cái tình huống mà bờ biển bị sạt lở thì họ cũng ứng vốn ra trước để xây dựng nhà máy sản xuất khuôn mẫu.

Và đây là kết quả của quá trình doanh nghiệp đồng hành với nhà khoa học trong công tác chống sạt lở tại Cà Mau.
Bờ biển không còn bị những con sóng phá hủy, trong khi tốc độ bồi lắng cát trung bình đạt 15 cm mỗi tháng.
Với tốc độ bồi lắng này, chỉ sau một năm khi bãi bồi đạt cao độ ổn định, có thể trồng lại rừng phòng hộ. Thì sau khi lắp đặt xong thì 6 tháng sau thì bãi đã bồi hơn 1 mét, cái bãi biển ấy. Và đằng sau là cái rừng phòng hộ đã được bảo vệ. Thì sau cái
Thành công đó thì chúng tôi tiếp tục cải tiến và hoàn thiện nó. Thì năm 2018 vừa rồi ấy, thì tỉnh tiếp tục cho áp dụng cái mẫu đê trụ rỗng 304 vào cái 500 m của cái công trình chống sạt lở ở bờ biển Tây tỉnh Cà Mau.
Cùng với công nghệ đê trụ rỗng của công ty Hồng Lâm, tại Cà Mau hiện cũng đã có một số doanh nghiệp đầu tư nghiên cứu các công nghệ đê chắn sóng.
Tạo bãi bồi nhằm tìm ra giải pháp tốt nhất để ngăn chặn sạt lở, bảo vệ tài sản và sinh mạng của người dân.
với thực tế nguồn tài sản của công ty hồng lâm là một trong những công nghệ đề trụ rỗng
Trong khi chống sạt lở là nhiệm vụ sống còn, tỉnh Cà Mau khẳng định đánh giá cao những nỗ lực đó của các doanh nghiệp.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp tiếp tục sáng tạo các giải pháp, cải tiến công nghệ.
Góp phần thiết thực vào cuộc chiến chống sạt lở ở các tỉnh ven biển thuộc đồng bằng sông Cửu Long.

góp phần thiết thực vào cuộc chiến chống sạt lỡ ở các tỉnh ven biển thuộc đồng bằng sông kiều long
trong khi chống sạt lỡ là nhiệm vụ sống còn tỉnh cà mau khẳng định đánh giá cao những nỗ lực đó của các doanh nghiệp
Và trong hoàn cảnh những giải pháp cũ không đạt được hiệu quả, trong khi nguồn lực tài chính hạn chế.
Những nỗ lực áp dụng công nghệ đưa ra những giải pháp vừa đạt hiệu quả cao, vừa giảm chi phí của một số doanh nghiệp ở Cà Mau mở ra.
Những hy vọng mới cho người dân đồng bằng sông Cửu Long trong cuộc chiến chống sạt lở.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
địa chỉ email đồng hành cùng doanh nghiệp a gmail com số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần, phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.